Giá dầu thế giới trong phiên giao dịch ngày 15 tháng 3 đã giảm dưới ngưỡng 100 đô la Mỹ một thùng lần đầu tiên trong vòng 3 tuần qua.
Trong bối cảnh thị trường hy vọng những tiến triển ngoại giao nhằm chấm dứt xung đột giữa Nga và Ukraine, góp phần thúc đẩy nguồn cung toàn cầu.
Chốt phiên tại New York, giá dầu ngọt nhẹ WTI giao tháng 4 giảm 6,57 đô la Mỹ và dừng ở mức 96,44 đô la Mỹ một thùng.
Trong khi đó, giá dầu Brent biển Bắc giao tháng 5 giảm 6,99 đô la Mỹ, đóng phiên ở mức 99,91 đô la Mỹ một thùng.
Đây là lần đầu tiên kể từ cuối tháng 2, giá cả hai loại dầu thô giao dịch kỳ hạn này giao dịch ở mức dưới 100 đô la Mỹ một thùng.
Một số chuyên gia phân tích năng lượng cho rằng triển vọng về một lệnh ngừng bắn tại Ukraine là yếu tố tác động khiến dầu mỏ và khí đốt giảm giá.
Giá dầu giảm mạnh chỉ một tuần sau khi tăng lên mốc gần 140 đô la Mỹ một thùng.
Vào tuần trước, mức cao nhất trong vòng 14 năm qua do những quan ngại về nguy cơ gián đoạn nguồn cung dầu mỏ toàn cầu.
Sau khi Nga, nước xuất khẩu dầu lớn thứ hai thế giới, tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại.